Thông tin về diễn biến dịch COVID-19, Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay đã có 3.593 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Đồng thời ngày hôm nay có thêm 9.150 ca mắc mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 3.531 ca, tiếp đến là Bình Dương với 2.816 ca.
Riêng thành phố Hà Nội từ ngày hôm qua đến nay đã ghi nhận 101 ca mắc mới, trong đó có nhiều ca tại cộng đồng phát hiện qua việc sàng lọc người ho sốt.